Do ảnh hưởng của bão số 12, từ rạng sáng ngày 3 tháng 11 đến chiều tối ngày 4 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã có mưa to, gió giật mạnh trên diện rộng.
Làm cho gần 13.000 hecta mía nguyên liệu chuẩn bị thu hoạch của người dân hai huyện phía đông của tỉnh là Eka và Madrak bị đổ rạp.
Ảnh hưởng lớn đến năng suất mía và đời sống kinh tế của người dân.
Cùng với đó, nhiều nhà ở, trường học, công sở, công trình giao thông ở hai huyện này cũng bị hư hỏng nặng.
Dọc hai bên tuyến quốc lộ 26 từ hai huyện Eka và Madrak đi huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Hàng nghìn hecta mía chuẩn bị thu hoạch của người dân bị đổ rạp xuống sát mặt đất.
Một số diện tích ở khu vực giáp danh với huyện Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa cũng bị gió giật tung gốc, cuốn lên từng bụi lớn.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Madurak cho biết, lực lượng chức năng các xã, thị trấn đã chủ động xuống tuyên truyền cho người dân chủ động ứng phó với cơn bão số 12.
Tuy nhiên do gió bão lớn lại đi với tốc độ nhanh nên địa phương bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ngoài hàng nghìn hecta mía bị thiệt hại thì bão số 12 cũng đã phá hủy 8 căn nhà của người dân, làm gãy đổ hàng chục cột điện.
Hai trường học bị tốc mái, 4 tuyến đường giao thông bị ngập.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống tài sản của người dân và địa phương.
Nhiều căn hộ bị tốc mái, một số cái trường học ấy là các cái mái tôn ở trên cao ấy, là nó bị tốc rồi. Cho đến bây giờ thì toàn bộ ngày hôm nay là một cái dịp mà có thể nói là ảnh hưởng rất lớn đến cái tình sản xuất mía nguyên liệu của bà con trên địa bàn huyện M'Đrắk. Ngoài cái mía thì cái số diện tích tiêu kinh doanh hiện nay cũng bị đổ gãy rất là nhiều. Cho nên là chắc chắn là sau cái cơn bão này chúng tôi sẽ có cái thống kê cụ thể. Hiện nay mưa lớn và gió to vẫn đang tiếp tục diễn ra phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đặc biệt 4 huyện phía đông của tỉnh là Eka, Madarak, Krông Năng và Krông Bông.
Do đó, Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão tỉnh Đắk Lắk tiếp tục chỉ đạo các địa phương chuẩn bị mọi phương án.
Bảo đảm an toàn tài sản và tính mạng cho người dân ở khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng.